Hôm nay, sau phần tin tức sự kiện nổi bật diễn ra trong tuần qua, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề.
Bài toán nào cho phát triển kinh tế tư nhân tại thành phố Hồ Chí Minh?
Còn bây giờ sẽ là nội dung chi tiết.
Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 vừa tổ chức kỳ họp thứ tư với chuyên đề.
Công tác bảo vệ môi trường đô thị, khu dân cư và quản lý chất thải trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Kỳ họp nhằm đánh giá đúng thực trạng về tình hình thực hiện công tác.
Bảo vệ môi trường và các giải pháp thực hiện hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Hiện, mỗi ngày thành phố thải ra môi trường khoảng 8.300 tấn rác thải.
Rác thải sinh hoạt chỉ được chôn lấp nên tốn rất nhiều đất.
Và chưa giải quyết được triệt để vấn đề mùi hôi.
Do đó, thành phố đang xem xét theo hướng ưu tiên đầu tư các dự án xử lý rác bằng công nghệ hiện đại.
Tại kỳ họp, các đại biểu tập trung phân tích, đưa ra các giải pháp.
Mang tính định hướng cho công tác bảo vệ môi trường của thành phố.
Mục tiêu của thành phố là đến năm 2000.
Tỷ lệ rác chôn lấp trên địa bàn chỉ còn 20%.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 23 dự án đầu tư phát triển hạ tầng theo hình thức đối tác công tư PPP.
Đã ký kết hợp đồng dự án với tổng mức đầu tư hơn 70.000 tỷ đồng.
Chủ yếu thuộc lĩnh vực giao thông và môi trường.
Dự án đang thực hiện các thủ tục chuẩn bị đầu tư.
Với tổng mức đầu tư dự kiến là 380.947 tỷ đồng.
Thuộc các lĩnh vực giao thông, môi trường, xây dựng chung cư, chỉnh trang đô thị.
Y tế, giáo dục.
Tại hội nghị tổng kết đánh giá tình hình triển khai hoạt động thu hút đầu tư phát triển hạ tầng.
Theo hình thức đối tác công tư PPP.
và định hướng đến giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Do Ủy ban Nhân dân thành phố vừa tổ chức mới đây.
Trên cơ sở phân tích những khó khăn vướng mắc.
Hội nghị đưa ra những giải pháp kiến nghị để hoàn thiện cơ chế chính sách.
Cho loại hình hợp tác theo hình thức công tư.
Nhằm đẩy mạnh hơn nữa công tác đầu tư và phát triển cơ sở hạ tầng.
Cung cấp dịch vụ góp phần xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh ngày càng văn minh, hiện đại.
Hiện nay, Liên minh Hợp tác xã Thành phố Hồ Chí Minh đã phát triển vượt bậc cả về số lượng lẫn chất lượng.
Trở thành đơn vị có quỹ hỗ trợ phát triển hợp tác xã viên lớn nhất cả nước.
Đóng góp quan trọng của khu vực kinh tế tập thể nói riêng.
15 năm hoạt động, quỹ đã hỗ trợ vốn cho thành viên với mức lãi suất.
Cho vay bằng 80% đến 90% so với lãi suất của ngân hàng.
Riêng lĩnh vực nông nghiệp, mức lãi suất còn được ưu đãi hơn.
Ngoài ra, trợ vốn cho hơn 540.000 lượt thành viên với doanh số trợ vốn gần 7.143 tỷ đồng.
Giai đoạn 2017-2020, đơn vị đặt mục tiêu phát triển mới 1.500 tổ hợp tác, 175 hợp tác xã.
Đặc biệt, phấn đấu đạt tốc độ tăng trưởng khu vực kinh tế tập thể đạt 10% một năm.
Tỷ trọng đóng góp vào GDP của thành phố là 1,2.
Thu hút thêm 50.000 lao động làm việc trong khu vực kinh tế tập thể.
Thời gian qua, dân cư khu vực chung quanh bãi rác Đa Phước khiếu nại vì bốc mùi hôi thối gây ô nhiễm môi trường sống.
Ngày 9 tháng 6 vừa qua, Tổng cục Môi trường đã xử phạt đơn vị xử lý môi trường tại bãi rác Đa Phước hơn 1,5 tỷ đồng.
Vì 5 vi phạm trong vận hành như không xây lắp công trình bảo vệ môi trường theo quy định.
Không thu gom lưu trữ nước rỉ rả tại hồ chứa tập trung theo cam kết.
Xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải từ 1,5 lần đến dưới 3 lần.
Đồng thời yêu cầu đơn vị này khắc phục sự cố môi trường trên trước ngày 30 tháng 6.
Nếu đơn vị này không chấp hành, sẽ thực hiện các biện pháp cưỡng chế thi hành theo quy định của pháp luật.
Tuy mới đầu mùa mưa, nhưng tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 và Bệnh viện Nhi Đồng 2 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có hơn 60 ca bị viêm não nhập viện.
Trong đó tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 có hơn 40 ca đang điều trị.
Và có nhiều ca rất nặng, đặc biệt não Nhật Bản, viêm màng não.
Đây là những bệnh rất nguy hiểm đối với trẻ.
Thời kỳ ủ bệnh từ 1 đến 6 ngày.
Bệnh thường khởi phát đột ngột với các triệu chứng như sốt, đau đầu, buồn nôn và nôn.
Do đó, bác sĩ khuyến cáo với các phụ huynh cho trẻ đi tiêm phòng viêm não đầy đủ.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng hơn 200.000 doanh nghiệp.
Trong đó có trên 90% là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Có thể nói, kinh tế tư nhân là lực lượng năng động, chủ động tìm kiếm thị trường và hướng đi cho doanh nghiệp mình.
Đáp ứng nhu cầu mà thị trường đòi hỏi.
Mặc dù thành phố đã có những chính sách hỗ trợ kinh tế tư nhân phát triển.
Nhưng kinh tế tư nhân vẫn gặp không ít vướng mắc khó khăn.
Giải quyết bài toán làm thế nào để kinh tế tư nhân trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế?
Đó là vấn đề mà Đảng bộ và chính quyền thành phố đang tập trung thực hiện.
Đây là nhà máy cán nguội nhôm với công suất 20.000 tấn một năm.
Sản xuất theo công nghệ của Hàn Quốc và Nhật Bản.
Của công ty cổ phần Chuông Vàng Thành phố Hồ Chí Minh.
Đóng tại khu công nghiệp Mỹ Xuân A, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là nhà máy đầu tiên tại Việt Nam sản xuất các sản phẩm kim loại màu.
Đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Doanh thu của công ty này mỗi năm lên đến hơn 30 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, những doanh nghiệp tư nhân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay có quy mô và hoạt động kinh doanh hiệu quả như công ty cổ phần Chuông Vàng.
Thì không có nhiều.
Công ty tự vận hành và tự tìm cái lối ra cho doanh nghiệp là chính.
Hiện tại thì cũng có những cái hiệp hội doanh nghiệp như là hiệp hội doanh nghiệp trẻ.
Hiệp hội Doanh nghiệp BNI.
Hầu như là những cái hiệp hội tự phát giữa các doanh nghiệp với nhau.
Để hỗ trợ lẫn nhau là chính.
Ngoài ra thì nhà nước thì chỉ có những cái gói chính sách chung chung.
Chưa có cụ thể rõ ràng.
Chính vì vậy cho nên doanh nghiệp tư nhân cũng rất là khó khăn.
Để tiếp cận nguồn vốn và tất cả những cái cập nhật những cái chính sách.
Về thuế, về luật, vân vân.
Là địa phương năng động trong phát triển kinh tế.
Nhưng cho đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa có một tập đoàn tư nhân đủ mạnh.
Ngang tầm với những tập đoàn kinh tế tư nhân của khu vực.
Và thế giới.
Vậy làm gì để kinh tế tư nhân phát triển?
Và đủ sức cạnh tranh trong nền kinh tế thị trường hiện nay.
Đó là trăn trở của không ít doanh nghiệp trên địa bàn.
Với một cái góc nhìn là doanh nghiệp tư nhân.
Đang hoạt động trên địa bàn thành phố.
Thì thật sự mà cái vấn đề mà chúng tôi lo ngại nhất.
Hiện nay là nói chung là hầu như tất cả các doanh nghiệp.
Phải là 90% các doanh nghiệp.
Đều rất là ngại về vấn đề thuế.
Cái vấn đề thứ hai cũng rất là gọi là nan giải.
của các doanh nghiệp tư nhân
các doanh nghiệp hiện nay
Theo tôi là lao động.
Có nghĩa là nguồn lực lao động.
Nó là đóng một cái vai trò rất là lớn.
Cái hiện tượng chảy máu chất xám.
Thật sự nó không chỉ là xảy ra với các doanh nghiệp nước ngoài.
Mà các doanh nghiệp tư nhân ở Việt Nam cũng rất là nhiều.
Không biết là có thể là mình có những cái chính sách.
Nào ban hành ra để mà có thể ràng buộc được người lao động.
Để họ không có những cái suy nghĩ.
Tiêu cực khi mà tham gia hoạt động trong một cái công ty.
Những cái tiêu chí để cho vay chỉ phụ thuộc vào.
Tài sản thế chấp hoặc là tương đương.
Thì cái đó là cái rất là khó khăn.
Và nếu mà tài sản người ta cái trị giá nhỏ.
Thì không thể nào người ta thực hiện được một cái dự án lớn hơn được.
Và bắt buộc người ta phải ra một cái kế hoạch sản xuất với một cái quy mô nhỏ.
Ngoài cái vấn đề nguồn vốn thì vấn đề mà doanh nghiệp tư nhân gặp phải.
Cũng khó khăn không kém đó là tiếp cận cái nguồn nhân lực.
Có được cái tài năng và có được cái sự đáp ứng.
Về cái yêu cầu về chuyên môn cao.
Ví dụ như những cái doanh nghiệp tư nhân hầu như là người ta phải.
Người giám đốc người ta phải kiêm điều hành.
Và kể cả là kinh doanh, vân vân.
Thường thì những tập đoàn lớn người ta sẽ có những cái CEO.
Những CFO, những giám đốc tài chính.
Những giám đốc điều hành.
Để hỗ trợ họ làm tốt hơn những cái việc đó.
Thì doanh nghiệp tư nhân để mà tìm được những cái người ở cái vị trí đó cũng đã rất là khó.
Công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí thương mại Nhật Long.
Đóng tại quận 9.
Là một trong số các doanh nghiệp tư nhân hoạt động sản xuất kinh doanh có hiệu quả.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sự phát triển về công nghệ, trang thiết bị máy móc hiện đại.
Cũng như nguồn nhân lực dày dặn kinh nghiệm của công ty.
Đã góp phần tạo niềm tin cho các đối tác trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, trăn trở lớn nhất hiện nay của công ty.
Là vấn đề chất lượng nguồn lao động.
Không những doanh nghiệp trong nước.
Kể cả những doanh nghiệp nước ngoài.
Rất nhiều năm qua và hiện tại.
Nêu những nhu cầu thậm chí là bức xúc.
Về cái nguồn lao động.
Cung ứng lao động qua đào tạo.
Của thành phố Minh là rất lớn.
Nhưng cái vấn đề ở chỗ này tại sao thiếu?
Do chất lượng.
Do chất lượng đào tạo.
Một buổi học chia sẻ về kinh nghiệm bán hàng.
Và cách thức nâng sản lượng.
Và khách hàng của công ty cổ phần kỹ nghệ thực phẩm Việt Sinh thành phố Hồ Chí Minh.
Khách mời là chuyên gia trong lĩnh vực tư vấn phương thức kinh doanh.
Và giải quyết khủng hoảng cho hàng trăm doanh nghiệp tại Việt Nam.
Buổi học này nằm trong chương trình hợp tác kéo dài 2 năm.
Để nâng cao năng lực cho cán bộ nhân viên của doanh nghiệp.
Có thể nói.
Chất lượng lao động là yếu tố quyết định sống còn của sản phẩm.

Tôi.

kinh doanh và lợi nhuận của các doanh nghiệp

khi ra một sản phẩm
Cái sự nghiên cứu về thị trường.
Làm sao để mang đến những cái sản phẩm mà có lợi.
Trước nhất là cho người tiêu dùng.
Nếu như mà trong mọi công việc làm mà chúng ta không đặt tâm vào.
Không nỗ lực hết bằng sự chân chính của mình.
Sẽ nảy sinh những cái hệ lụy.
Ngoài những cái nỗ lực của doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cũng rất mong muốn được sự kết hợp.
Kết hợp và đồng bộ từ chính quyền của địa phương.
Từ các cấp thành phố.
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Những cái được sớm.
Cập nhật những cái chính sách của.
Mới của xã hội.
Mới đây, tại hội nghị lần thứ 5.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Cũng đã ban hành 3 nghị quyết kinh tế.
Trong đó nhấn mạnh.
Phát triển kinh tế tư nhân.
Trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thế nhưng, thực tế tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Các doanh nghiệp tư nhân vẫn còn nhiều vướng mắc.
Bất cập cần tháo gỡ.
Đó là các nghị định thông tư.
Chưa phù hợp với thực tiễn, thiếu vốn.
Lao động, thị trường.
Khó khăn trong hội nhập quốc tế.
Cần được đổi mới công nghệ.
Đặc biệt là vấn đề cơ chế chính sách thông thoáng.
Để doanh nghiệp ổn định và phát triển.
Trong xu thế hội nhập như hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đặt mục tiêu đến năm 2000.
Sẽ xây dựng đội ngũ doanh nghiệp.
Có năng lực cạnh tranh.
Phát triển bền vững với số lượng ít nhất 500.000 doanh nghiệp.
Trong đó, những doanh nghiệp quy mô lớn.
Và khu vực kinh tế tư nhân.
Sẽ đóng góp khoảng 65% GDP.
Và đóng góp 64% tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Tuy gặp không ít vướng mắc khó khăn.
Nhưng các doanh nghiệp tư nhân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã và đang nỗ lực vượt qua.
Không ngừng đổi mới và phát triển.
Để đáp ứng nhu cầu trong cơ chế thị trường hiện nay.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Bài toán cho phát triển kinh tế tư nhân.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh như thế nào?
Hôm nay chúng tôi có cuộc trao đổi với ông Chu Tiến Dũng.
Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Về vấn đề này.
Trước hết thì xin được chào ông ạ.
Để tập trung tháo gỡ những khó khăn.
Cho kinh tế tư nhân phát triển thì.
Thành phố chúng ta cần có những giải pháp.
Như thế nào?
Và tập trung vào những vấn đề cụ thể gì ạ?
Thực hiện cái nghị quyết 35 của Chính phủ.
Về phát triển doanh nghiệp.
Thì Thành phố Hồ Chí Minh có cái quyết định 4181.

Với nội dung là.
Hỗ trợ doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa.
Khoa học công nghệ.
Đổi mới và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Để hội nhập quốc tế.
Có thể nói cái quyết định này.
Là một cái.
Văn bản rất mạnh của thành phố.
Hướng tới hỗ trợ.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và hướng tới hỗ trợ doanh nghiệp tư nhân.
Ở đó có.
Hình thành nên 10 cái dự án.
Để hỗ trợ.
Cho các doanh nghiệp.
Với một cái tổng vốn là lên tới 10.000 tỷ.
Để đầu tư cho.
Cho cái chương trình này.
Đặt ra rất rõ.
Các cái chỉ số KPI cho.
Để thực hiện quyết định này.
Như là về mặt là năng suất lao động.
Đặt ra là làm sao.
Thông qua hỗ trợ này để cho.
Nâng cao năng suất lao động bình quân.
Hàng năm của doanh nghiệp của thành phố là.
Trên 6,5% năm.
Và đối với 4 ngành trọng điểm.
Thì phải trên 12% năm.
Và đối với doanh nghiệp mà trực tiếp được hỗ trợ.
Thì phải trên 15% một năm.
Hoặc là thứ hai tức là vấn đề là.
Hỗ trợ cho trên 10.000 doanh nghiệp.
Trong vấn đề đào tạo nhân lực.
Hỗ trợ trên 1.000.
Cái dự án.
Đầu tư đổi mới công nghệ.
Rồi là có thể nói là.
Nâng cái tỷ lệ ứng dụng.
Khoa học công nghệ, đổi mới công nghệ lên trên 20%.
Tốc độ tăng trưởng hàng năm.
Hỗ trợ để có thể có.
Khoảng 1.000 cái dự án khởi nghiệp.
Hiệu quả. Thì tôi lấy ví dụ như thế.
Xây dựng hình thành hệ sinh thái.
Cho khởi nghiệp toàn bộ hệ thống chính trị.
Đều phải đồng hành.
Và hướng tới vấn đề là.
Coi doanh nghiệp phát triển kinh tế tư nhân.
Là một cái thành tố.
Một cái động lực chung trong.
Phát triển kinh tế của đất nước.
Của thành phố và đối xử bình đẳng.
Với kinh tế tư nhân và các doanh nghiệp.
Sẽ là những yếu tố rất quan trọng.
Để thúc đẩy phát triển.
Vừa qua với việc Thủ tướng ký chỉ thị 20.
Không được thanh kiểm tra doanh nghiệp.
Quá một lần trong một năm.
Đây là một tin vui đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Ông đánh giá như thế nào về quyết định này ạ?
Thể hiện một sự quan tâm đặc biệt của Thủ tướng.
Đối với những cái khó khăn của doanh nghiệp.
Cái việc mà các cơ quan nhà nước.
Thực hiện nhiều cái thanh tra kiểm tra.
Gây nên làm cho doanh nghiệp.
Mất nhiều công sức, mất nhiều thời gian.
Kể cả tổn hao về trí tuệ.
Cũng như là tiền bạc.
Vào những cái cuộc như vậy.
Thế thì Thủ tướng đã đưa ra một cái thông điệp.
Là chỉ thanh tra kiểm tra một lần trong một năm.
Là một cái mệnh lệnh.
Là một cái quyết sách rất là mạnh.
Của Thủ tướng.
Yêu cầu toàn bộ hệ thống phải chấp hành.
Cái đó doanh nghiệp rất là vui.
Và tôi tin rằng nó sẽ có hiệu ứng rất tốt.
Cho cái môi trường kinh doanh của doanh nghiệp.
Cụ thể ở thành phố Hồ Chí Minh.
Các cuộc họp điều hành mà để.
Dành cho phát triển doanh nghiệp.
Ngày càng tăng lên.
Điều đó thể hiện sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo thành phố.
Thành phố cũng đã.
Chỉ đạo đối với các sở ngành.
Đặc biệt như cục thuế.
Đã đưa ra những chương trình rất cụ thể.
Để hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Rồi hỗ trợ những cái hộ kinh doanh.
Cá thể chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Rồi là huy động các cái.
Đơn vị dịch vụ để có thể giúp cho các doanh nghiệp.
Trong cái lúc mà mới thành lập hoặc chuyển đổi.
Có thể nói là.
Hiện nay thì cái môi trường của thành phố.
Đang rất là sôi động.
Trong cái việc mà hướng doanh nghiệp.
Là một đối tượng phục vụ để thúc đẩy cho sự phát triển.
Và coi doanh nghiệp là động lực.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế của thành phố. Cái đó là.
Đặc biệt là.
Trong lĩnh vực khởi nghiệp.
Thì thành phố cũng là một nơi rất là sôi động.
Trong các hoạt động.
Cũng như là.
Hỗ trợ cho khởi nghiệp.
Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh là cơ quan.
Thường trực để hỗ trợ cho.
Những chương trình đổi mới sáng tạo.
Giúp cho doanh nghiệp.
Ở đó cũng có cả những cái cà phê.
Để dành cho trao đổi sáng tạo.
Và giúp cho các doanh nghiệp.
Rồi là ở đó.
Có rất nhiều cái hoạt động.
Tập trung vào để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Trong vấn đề tiếp cận công nghệ.
Đổi mới sáng tạo.
Các cái kinh phí ngân sách.
Hỗ trợ xây dựng các hệ sinh thái.
Cho cái khởi nghiệp.
Cũng như đổi mới sáng tạo doanh nghiệp.
Vâng, ông có nghiên cứu.
Và kết luận gì về việc.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu năm.
Doanh nghiệp hiệu quả.
Vào năm 2000.
Trong đó có 2.000 doanh nghiệp.
Là liên quan đến vấn đề khởi nghiệp ạ.
Đối với hiệp hội chúng tôi.
Chúng tôi quan tâm nhiều hơn đó là.
Vấn đề doanh nghiệp phát triển bền vững.
Tức là làm sao để.
Trong cái số đó là chúng ta.
Không có nhiều doanh nghiệp ảo.
Làm sao trong cái số đó.
Là có nhiều cái doanh nghiệp đóng góp ngân sách.
Đóng góp thuế.
Rồi đóng góp vào phát triển kinh tế của thành phố.
Chứ hiện nay như hiện nay thì.
Cái tỷ lệ mà doanh nghiệp mà.
Thực sự đóng góp vào cho ngân sách của thành phố.
Mới chỉ chiếm khoảng 1/3.
Trong số tổng số.
Doanh nghiệp mà có trong danh sách.
Đăng ký kinh doanh mà thôi.
Thì làm sao mà cái con số nó lên 50.
Và đến lúc nào đó mà đạt tới 100%.
Thì cái đó mới là điều quan trọng.
Nên tôi cho là.
Phát triển bền vững của doanh nghiệp.
Tăng trưởng bền vững của doanh nghiệp, chất lượng cạnh tranh của doanh nghiệp.
Là yếu tố quyết định.
Toàn bộ hệ thống chính trị.
Đều phải đồng hành và hướng tới.
Vấn đề là coi doanh nghiệp.
Phát triển kinh tế tư nhân là một cái.
Thành tố, một cái động lực.
Chung trong phát triển.
Kinh tế của đất nước, của thành phố.
Và đối xử bình đẳng với kinh tế.
Tư nhân và các doanh nghiệp.
Tư nhân sẽ là.
Những yếu tố rất quan trọng.
Để thúc đẩy phát triển.
hi vọng là với những chủ trương chính sách

Thúc. Cảm ơn quý vị đã.
cũng như các ngành các doanh nghiệp
Thể xem lại chương trình qua.
Website nhândântv.vn.
Mọi thông tin đóng góp, mong quý vị gửi.
Về cho chúng tôi qua hộp thư.